Ngày 24 tháng 4, Phòng Cảnh sát Hình sự PC02, Công an thành phố Hồ Chí Minh khởi tố, bắt giam Tăng Khải Văn, 36 tuổi, ngụ quận 10, Trần Quang Quy, 38 tuổi, cùng ngụ quận 10, cùng 6 người khác về tội tổ chức đánh bạc.
Ngoài ra, bốn người khác cũng bị khởi tố về tội đánh bạc.
Trước đó, đội trọng án PC02 phát hiện nhóm đối tượng do Văn cầm đầu hoạt động tổ chức đánh bạc và đánh bạc qua mạng Internet với quy mô lớn.
Quá trình điều tra xác định, các đối tượng tham gia vào đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc gồm Văn, Quy và nhiều người khác.
Sau khi thu thập chứng cứ, ban chuyên án đã tiến hành triển khai thực hiện kế hoạch phá án, bắt giữ các đối tượng, thu giữ nhiều tài liệu vật chứng có liên quan.
Tại cơ quan công an, nhóm này khai, năm 2021, Văn sử dụng 3 tài khoản đăng nhập trang ibet 888 với hạn mức là 1 triệu điểm, quy ước một điểm bằng 6.000 đồng.
Tương đương với số tiền 6 tỷ đồng.
Rồi giao lại cho Quy để tổ chức đánh bạc.
Sau đó, Quý tiếp tục chia nhỏ từng tài khoản với các hạn mức, quy ước điểm khác nhau, rồi giao lại cho các đàn em bên dưới chào mời, lôi kéo các con bạc tham gia cá cược bóng đá qua mạng Internet.
Các con bạc khi được cung cấp tài khoản, mật khẩu đã sử dụng điện thoại di động hoặc máy tính đăng nhập vào trang web để tham gia cá cược.
Công an xác định tổng số tiền tham gia cá độ trong đường dây này là khoảng 100 tỷ đồng.
Danh tính 10 bị can còn lại gồm.
Nguyễn Vũ Ngọc, sinh năm 2001, Nguyễn Thanh Lâm, sinh năm 1978, cùng ngụ tỉnh Quảng Ngãi.
Đào Thế Lâm, sinh năm 1985, ngụ quận 6.
Phan Tấn Mạnh Tín, sinh năm 1988, ngụ tỉnh Phú Yên.
Phạm Ngọc Tiến, sinh năm 1994, ngụ tỉnh Long An.
Phan Ngọc Thế, sinh năm 1982, ngụ tỉnh Quảng Ngãi.
Nguyễn Văn Phi, sinh năm 1994, ngụ tỉnh Thừa Thiên Huế.
lê xuân hồng đĩnh sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi hai
Một nghìn chín trăm bảy mươi tám, Lý Hoài Phương An, sinh năm 1984, cùng ngụ quận 7.
Và Nguyễn Thế Sơn sinh năm 1972, ngụ quận Bình Tân.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh tiếp tục phối hợp với các đơn vị địa phương truy xét số người liên quan để xử lý theo pháp luật.
Trước đó, ngày 23 tháng 4, Công an thành phố Đà Nẵng cho biết đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can 5 đối tượng.
Về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc qua mạng bằng hình thức cá cược thể thao.
Theo đó, công an đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Phan Võ Nhật Huy, sinh năm một nghìn chín trăm.
Chú phường Thuận Phước, quận Hải Châu.
Đỗ Tấn Jin, sinh năm 1996, chú phường Nại Hiên Đông, quận Sơn Trà.
Và Lê Việt Nam, sinh năm 1992, chú phường Thuận Phước, quận Hải Châu, để điều tra về hành vi tổ chức đánh bạc.
Đồng thời, công an cũng khởi tố hai đối tượng khác để điều tra về hành vi đánh bạc.
Theo điều tra, trước đó, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao công an thành phố Đà Nẵng phát hiện trên địa bàn xuất hiện đường dây tổ chức đánh bạc.
Và đánh bạc qua mạng bằng hình thức cá cược thể thao.
Phòng PA 05 đã phối hợp với phòng cảnh sát hình sự vào cuộc điều tra, thu thập thông tin, tài liệu các đối tượng cầm đầu và chân rết.
Đến ngày 10 tháng 4, cảnh sát chia 5 tổ đồng loạt triển khai phương án bắt khẩn cấp ba đối tượng Phan Võ Nhật Huy.
Đỗ Tấn Dinh và Lê Việt Nam, đồng thời thu giữ nhiều đồ vật, tài liệu liên quan đến việc tổ chức đánh bạc và đánh bạc trên không gian mạng.
Trích xuất hàng trăm trang tài liệu thể hiện lịch sử cá cược thể thao của các đối tượng.
Qua đấu tranh, cảnh sát xác định, từ đầu tháng 1 năm 2023, Phan Võ Nhật Huy liên hệ với một đối tượng trên mạng để nhận trang mạng Master.
Có tên là G6HHN, có hạn mức là 140.000 USD.
Sau đó, Huy móc nối với Jin, Nam và nhiều đối tượng khác hình thành một đường dây.
Tổ chức đánh bạc, đánh bạc qua mạng. Huy sử dụng trang mạng G6HHN nêu trên để chia tách thành nhiều trang mạng tổng, thành viên.
Rồi giao lại cho các con bạc đổi mối cấp dưới để hoạt động tổ chức đánh bạc dưới hình thức cá cược thể thao.
Từ tháng 1 năm 2023 đến khi bị bắt, xác định các đối tượng đã hoạt động tổ chức đánh bạc, đánh bạc với số tiền khoảng 50 tỷ đồng.
Hiện công an thành phố Đà Nẵng tiếp tục đấu tranh mở rộng.
Qua đây, công an đề nghị người dân không tham gia hoạt động tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Dưới mọi hình thức, nâng cao nhận thức, cảnh giác với các chiêu trò, lôi kéo.
Rụ rỗ tham gia hoạt động tổ chức đánh bạc và đánh bạc trên không gian mạng.
Chủ động cung cấp thông tin kịp thời cho cơ quan chức năng khi phát hiện các trang web đánh bạc trên mạng.
Đồng thời tuyên truyền, vận động người thân, gia đình chấp hành các quy định của pháp luật về phòng ngừa.
Đấu tranh với hoạt động tổ chức đánh bạc và đánh bạc trên không gian mạng.
Hiện nay, tình trạng đánh bạc bằng công nghệ cao, đánh bạc online đang nở rộ.
Dưới hình thức tinh vi, quy mô rộng khắp cả nước, thậm chí xuyên biên giới.
Việc số người và số tiền tham gia cực khủng vào những vụ đánh bạc này đang gây bất ổn xã hội.
Và kéo theo nhiều hệ lụy đi kèm.
Phóng viên đã có cuộc trao đổi với Đại tá Đoàn Thế Vinh, trưởng phòng phòng ngừa và điều tra tội phạm.
Về tệ nạn xã hội, Cục Cảnh sát Hình sự, Bộ Công an xung quanh vấn đề này.
Việc tổ chức đánh bạc và đánh bạc theo hình thức truyền thống đã khó quản lý.
Nay với sự tham gia của công nghệ, giữa ma trận các nền tảng mạng xã hội.
Thì việc tổ chức đánh bạc, nhất là đánh bạc online càng dễ hoạt động.
Theo Đại tá Đoàn Thế Vinh, những năm gần đây, tội phạm sử dụng công nghệ cao là mặt trận nóng và phức tạp.
Các loại tội phạm truyền thống đã tận dụng những tiến bộ của khoa học công nghệ.
Và sự phát triển của mạng internet để có nhiều phương thức hoạt động mới, thủ đoạn tinh vi hơn.
Đặc biệt, hoạt động cờ bạc trên không gian mạng qua các ứng dụng trên nền tảng di động.
Ngày càng trở nên phổ biến vì đây là phương thức hoạt động kín đáo, thuận lợi để tội phạm lợi dụng hoạt động.
Cục Cảnh sát Hình sự đánh giá, tội phạm đánh bạc là một trong những loại tội phạm nguồn.
Tiêm ẩn phát sinh nhiều hệ lụy xấu cho xã hội như nợ nần, cầm cố thế chấp tài sản.
Làm nảy sinh nhiều tội phạm, vi phạm pháp luật khác như hoạt động tín dụng đen, lừa đảo, cướp, cướp giật, trộm cắp tài sản.
Nếu như mỗi người dân không nâng cao cảnh giác, ý thức tự giác chấp hành pháp luật.
Và các lực lượng chức năng không có những biện pháp phòng ngừa, trấn áp kịp thời.
Các trang web đánh bạc là do các đối tượng phạm tội viết ra các code game.
Phần mềm để điều hành và chúng có thể cài đặt, điều chỉnh việc thắng thua.
Như vậy, tỷ lệ thắng thua là không do may rủi.
Có những người chơi thắng là do chúng tự tạo ra để đánh vào niềm tin của người chơi, thế nhưng thực tế là không có.
Đại tá Đoàn Thế Vinh nhấn mạnh, trong những năm trở lại đây.
Tệ nạn cờ bạc sử dụng công nghệ cao có thủ đoạn tinh vi, gian xảo hơn.
Số người tham gia có thể lên tới hàng nghìn người, số tiền đánh bạc lên tới hàng chục nghìn tỷ đồng.
Gây hệ lụy và bất ổn xã hội gấp nhiều lần so với đánh bạc truyền thống.
Các đối tượng tổ chức đánh bạc qua mạng dùng nhiều thủ đoạn để lôi kéo người chơi.
Ngoài hình thức chơi game như cá cược, tài xỉu, sóc đĩa, lô đề, tiến lên miền Nam, poker.
Thì các sản giao dịch nhị phân dự đoán sự lên xuống của loại tài sản như hàng hóa, tiền tệ, cổ phiếu để trúng thưởng.
Sàn giao dịch tài chính, thực chất cũng là hoạt động đánh bạc cũng nở rộ.
Các đối tượng mời chào người tham gia chơi công khai trên các trang mạng điện tử với hình thức bắt mắt, thuận lợi, dễ chơi.
Người chơi chỉ cần có máy tính hoặc điện thoại kết nối internet, có tài khoản ngân hàng hoặc mua thẻ cào là đã có thể tham gia.
Đáng chú ý, với lợi thế không tập trung đông người, kín đáo, ít người biết nên đánh bạc online đã thu hút được nhiều người chơi.
Cũng vì thế, đối tượng tham gia cờ bạc rất đa dạng, từ công nhân, viên chức, học sinh, sinh viên, người kinh doanh buôn bán.
Điều nguy hiểm hơn nữa là nhiều người chơi, đặc biệt là lứa tuổi thanh thiếu niên, do sử dụng công nghệ cao.
Người tổ chức bạc và người chơi không biết nhau.
Khi tham gia nghĩ rằng mình chơi game, không nhận thức được rằng mình đang chơi đánh bạc.
Từ đó tham gia và tiếp tay cho những đường dây này.
Vì vậy, các đối tượng muốn chiếm đoạt tiền của người chơi đã thường xuyên đổi sàn, đổi sòng khiến người chơi bị mất tiền khi thực hiện giao dịch.
Đặc biệt ở sàn nhị phân, khi gom đủ tiền, các đối tượng có thể đánh sập trang, ôm tiền biến mất.
Để lại những con bạc đang khát máu trắng tay, bị đẩy đến bước đường cùng là tội phạm nguồn.
Kéo theo nhiều loại tội phạm khác phát sinh như bắt giữ người trái pháp luật, đòi nợ thuê, tín dụng đen.
Đối với các trang web được lập và đặt máy chủ ở nước ngoài, qua giả soát.
Hiện có khoảng hơn 30 nhà cái quốc tế lớn tổ chức đánh bạc và đánh bạc trên không gian mạng như.
Hầu hết, các trang web này đều sử dụng dịch vụ ẩn thông tin đăng ký tên miền.
Ẩn thông tin địa chỉ IP máy chủ, che giấu danh tính chủ sở hữu và dữ liệu để đối phó.
Với cơ quan chức năng. Đến nay, chưa phát hiện các nhà cái này đặt máy chủ tại Việt Nam.
Trước tình hình đó, Cục Cảnh sát Hình sự đã chủ động tham mưu lãnh đạo Bộ Công an chỉ đạo.
Các đơn vị nghiệp vụ và phối hợp với Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch, Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Thường xuyên kiểm tra các hoạt động, giao dịch trên không gian mạng, truy quét các trang web đánh bạc trực tuyến.
Phối hợp với các đơn vị liên quan siết chặt quản lý hoạt động cung cấp dịch vụ cho thuê máy chủ.
Cho thuê chỗ đặt máy chủ, tên miền và các lỗ hổng về việc sử dụng thẻ cào viễn thông.
Sim giác, các ví thanh toán điện tử, chỉ đạo lực lượng cảnh sát hình sự toàn quốc giả soát.
Xác định các đối tượng, băng nhóm, đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc để đấu tranh triệt phá.
Hướng dẫn công tác đấu tranh với hoạt động tổ chức đánh bạc và đánh bạc qua sản giao dịch nhị phân.
Và thu thập chứng cứ trong các vụ án tổ chức đánh bạc và đánh bạc với thủ đoạn sử dụng đồng tiền kỹ thuật số.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền phòng chống tệ nạn đánh bạc, vận động nhân dân tham gia đấu tranh.
Tố giác tội phạm liên quan đến đánh bạc, nhất là tội phạm tổ chức đánh bạc trên không gian mạng.
Tăng cường phối hợp, hợp tác quốc tế trong phòng chống tội phạm nói chung và phòng ngừa.
Xử lý tội phạm tổ chức đánh bạc hoạt động xuyên quốc gia trên không gian mạng nói riêng.
Nhất là trong việc chia sẻ thông tin, phối hợp xác minh, thu thập tài liệu, chứng cứ.
Phục vụ công tác điều tra các vụ án và giải quyết các vấn đề liên quan đến người Việt Nam.
Ra nước ngoài đánh bạc, tham gia tổ chức đánh bạc.
Đại tá Đoàn Thế Vinh cho biết, để ngăn chặn tệ nạn cờ bạc nói chung và ngăn chặn nạn cờ bạc sử dụng công nghệ cao nói riêng.
Cục Cảnh sát hình sự kiến nghị các cơ quan chức năng sớm ban hành hướng dẫn cụ thể việc thực hiện Điều 6 Bộ Luật Hình sự 2015.
Đối với trường hợp người Việt Nam có hành vi phạm tội ở nước ngoài để phòng ngừa, ngăn chặn tội phạm và vi phạm pháp luật nói chung.
Tội phạm và vi phạm pháp luật liên quan đến người Việt Nam ra nước ngoài, tổ chức đánh bạc và đánh bạc nói riêng.
Đôn đốc, phối hợp với Ngân hàng Nhà nước thực hiện công văn số 128 BCA ANKT ngày 15 tháng 1 năm 2021 của Bộ Công an gửi Ngân hàng Nhà nước.
Về việc đề nghị sửa đổi, bổ sung một số quy định phục vụ công tác bảo đảm an ninh quốc gia và đấu tranh phòng chống tội phạm.
Trong đó, đề nghị sửa đổi các quy định về mở tài khoản, quản lý, sử dụng tài khoản, quản lý các hình thức thanh toán.
Chuyển tiền và tăng cường công tác phối hợp phòng chống tội phạm nói chung.
Đơn vị chức năng cũng kiến nghị các Bộ Quốc phòng, Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch, Bộ Thông tin và Truyền thông.
Chỉ đạo các đơn vị cung cấp dịch vụ mạng như Viettel, Vinaphone, Mobilephone để ngăn chặn, kiểm soát chặt chẽ các trang web cá cược bất hợp pháp xâm nhập vào Việt Nam.
Giải quyết rứt điểm tình trạng sử dụng sim số điện thoại không chính chủ như sim rác, có biện pháp tuyên truyền, cảnh báo người dân không tham gia đánh bạc, tổ chức đánh bạc.
Đồng thời ngăn chặn, xử lý các tổ chức cá nhân có hành vi quảng cáo, hướng dẫn các hình thức đánh bạc trên không gian mạng.
Triển khai các đội tác chiến mạng, phòng chống tội phạm đánh bạc, tổ chức đánh bạc trên không gian mạng.
Bên cạnh đó, cần nghiêm khắc xem xét, xử lý nghiêm tập thể, cá nhân thiếu trách nhiệm, bảo kê, lợi dụng chức vụ, quyền hạn làm ngơ để tội phạm và tệ nạn hoạt động phức tạp.
Nhất là cán bộ công chức, đảng viên tham gia tổ chức đánh bạc, đánh bạc và người đứng đầu các cơ quan đơn vị tổ chức.
Đồng thời, các lực lượng trong ngành cần tổ chức tập huấn, hội ý, hội thảo nghiệp vụ, trao đổi kinh nghiệm chuyên sâu về công tác phòng ngừa.
Đấu tranh điều tra, xử lý tội phạm về cờ bạc, nhất là tội phạm có sử dụng công nghệ cao, thường xuyên tổ chức tổng kết.
Rút kinh nghiệm giữa công an các đơn vị địa phương trong công tác phát hiện, điều tra xử lý, kịp thời thông báo những phương thức.
Thủ đoạn mới của tội phạm, sắp xếp phù hợp lực lượng trực tiếp đấu tranh phòng chống tội phạm về cờ bạc ở công an các cấp.
Tăng cường đầu tư kinh phí, trang bị phương tiện, thiết bị hiện đại phục vụ công tác đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ hiện nay.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại